Ủy ban nhân dân phường 15 quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã mời ông Nguyễn Văn Chương, ngụ tại địa bàn lên làm việc.
Nhắc nhở vì đóng clip quảng cáo sữa trị tiểu đường sai sự thật.
Qua làm việc, ông Chương thừa nhận nội dung trong quảng cáo sửa trị tiểu đường chỉ là diễn, không phải sự thật.
Ông Chương chỉ là người được thuê diễn xuất, cũng không phải tài xế xe ôm và chưa từng mắc bệnh tiểu đường nặng như đoạn video nêu.
Đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường 15 quận Gò Vấp yêu cầu việc đóng video không đúng sự thật để quảng cáo.
Tuyên truyền cần phải chấm dứt, đồng thời định hướng, giải thích, tuyên truyền cho ông Chương cũng như người dân nghiêm túc chấp hành quy định của pháp luật.